Công trình nút giao thông phía Tây cầu Trần Thị Lý có vai trò hết sức quan trọng trong việc giải quyết ùn tắc giao thông.
thời gian thi công theo hợp đồng đến hết tháng sáu năm hai nghìn hai mươi một
trong khi khối lượng thi công còn khá lớn

đề xuất gia hạn hợp đồng trên cơ sở đánh giá lại quá trình thi công
Thời gian thi công ở cái nút này với cái việc lưu thông để không làm cản trở quá lớn. Dự án cụm nút giao thông cầu Trần Thị Lý có tổng mức đầu tư 723 tỷ đồng, thời gian thi công theo hợp đồng đến hết tháng 6 năm 2021, trong khi khối lượng thi công.